Xin được chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác.
Cuối giờ chiều ngày 27 tháng 5, ba đối tượng bị khởi tố trong vụ điều khiển siêu xe.
Chống người thi hành công vụ đã tới công an quận 8 tp hcm để làm việc.
Sự việc diễn ra vào tối ngày 9 tháng 5 đã khiến cho dư luận bất bình.
Vì hành vi côn đồ của nhóm đối tượng này.
Tại trụ sở công an quận 8 tp hcm, cả ba đối tượng là Phan Lâm Duy.
Nguyễn Thị Trúc Giang và Nguyễn Vĩnh Phú đều đã nghe cơ quan chức năng.
Đọc quyết định phê chuẩn lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trong đó Nguyễn Thị Trúc Giang và Nguyễn Vĩnh Phú được cho tại ngoại.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào khoảng 22 h 55 phút ngày 9 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện.
Xe ô tô hiệu Ferrari mang biển kiểm soát 51F 81940 đang lưu thông trên đường.
Không gắn biển số phía trước.
Sau khi dừng xe báo lỗi vi phạm và yêu cầu người điều khiển xuất trình giấy tờ.
Tài xế Phan Lâm Duy không chấp hành và có lời nói lăng mạ xúc phạm các chiến sĩ trong tổ công tác.
Ngoài ra còn la hét kích động người dân và cản trở tổ công tác làm nhiệm vụ.
Quá trình này còn có sự giúp sức của Nguyễn Thị Trúc Giang và Nguyễn Vĩnh Phú.
Nguyễn Thị Trúc Giang còn lấy lý do mang thai để ngồi trước đầu xe ô tô cản trở.
Phú ngồi vào vị trí lái xe khóa cửa, không cho lực lượng cẩu xe.